Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm, Ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất tp hcm.
Và Tổng công ty Điện lực tp hcm đồng tổ chức lễ phát động chương trình phát triển điện mặt trời áp mái.
và năng lượng tái tạo tại các khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Các bên đặt mục tiêu phát triển 1.000 MW với 1.000 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao trên địa bàn tp hcm.
Nếu hoàn thành mục tiêu chiến lược đề ra, hoạt động này sẽ giúp giảm 10 mười năm lượng điện tiêu thụ.
Góp phần giảm 23 triệu tấn khí CO2, tiết kiệm tài nguyên thiên nhiên quốc gia.
Bảo đảm an ninh năng lượng đô thị, giảm áp lực ô nhiễm môi trường.
Trước tình hình đó, Hiệp hội các doanh nghiệp thành phố cũng như ban quản lý các khu công nghiệp.
Khu chế xuất tp hcm và Công ty Điện lực tp hcm đã phối hợp phát động.
Và đề ra chương trình với các giải pháp cụ thể dành cho các doanh nghiệp.
Khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Thực tế, việc phát triển điện mặt trời áp mái và năng lượng tái tạo.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao tp hcm.
Có rất nhiều lợi thế trong giai đoạn hiện nay.